Tại Việt Nam, Zika đã trở thành bệnh lưu hành.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên cả nước đã ghi nhận trên 100 trường hợp nhiễm Zika.
Trong đó, số lượng nhiễm Zika tại thành phố Hồ Chí Minh tăng nhanh trong thời gian vừa qua.
Số bệnh nhân nhiễm Zika đều có triệu chứng nhẹ, thoáng qua và khó phát hiện.
Điều này đã gây nên những tâm lý lo lắng với nhiều thai phụ.
Các chuyên gia cũng cảnh báo việc chẩn đoán trước sinh và siêu âm trong quá trình mang thai.
Là vấn đề quan trọng để phòng chống hậu quả do virus Zika gây nên.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến ngày 12 tháng 12.
Số người mắc Zika trên địa bàn đã tăng lên gần 120 ca với 22 trên 24 quận huyện có ca bệnh.
Trong đó có 2 thai phụ đã chấm dứt thai kỳ, 14 thai phụ bị nhiễm Zika đang được theo dõi theo quy định.
Thời gian qua, số lượng thai phụ yêu cầu tư vấn xét nghiệm tăng đột biến.
Tại các bệnh viện Từ Dũ, Hùng Vương tại tp hcm do quá hoang mang lo lắng.
Điều này đã gây áp lực không nhỏ cho các bác sĩ và bệnh viện.
Thậm chí có một số thai phụ yêu cầu tự trả chi phí để được xét nghiệm.
Mặc dù không có các triệu chứng nghi ngờ nhiễm Zika.

Trong mấy ngày trước em có.
Tôi có bị sốt, nóng lạnh, rồi chảy nước mắt, chảy nước mũi, đau khớp.
Thì những bác sĩ nó giống như các trường hợp chúng ta bị cúm hoặc là nhiễm siêu vi.
Những cái dấu hiệu nhiễm siêu vi đó thì chúng tôi sẽ tư vấn rõ cho bệnh nhân.
Và cái nào thuộc về nhóm mà có khả năng bị nhiễm cái này.
Thì chúng tôi sẽ tư vấn cho bệnh nhân là đi thử.
Còn tại Hà Nội, số lượng các bà mẹ đến siêu âm sàng lọc trước sinh tăng hơn.
Nguyên nhân một phần là do thông tin virus Zika gây hội chứng đầu nhỏ ở thai nhi trong 3 tháng đầu thai kỳ.
Đã gây lo lắng cho nhiều thai phụ.
Thì em cũng lo lắng nên mới đi siêu âm với cả khám thai định kỳ.
Thì cũng chỉ vệ sinh nhà cửa sạch sẽ, nơi ở với cả mình cũng nghe người ta tư vấn thôi.
Theo bác sĩ Nguyễn Danh Cường, Phó Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Virus Zika chỉ gây nguy hiểm đối với các bà mẹ mang thai trong 3 tháng đầu.
Còn từ tuần thứ 14 trở đi, nếu thai phụ có nhiễm Zika cũng không ảnh hưởng gì đến sức khỏe của thai nhi.
Tuy nhiên, điều đáng lo hiện nay là việc phát hiện thai nhi bị dị tật đầu nhỏ thường ở giai đoạn rất muộn.
Và không có biện pháp can thiệp điều trị nào ngoài đình chỉ thai nghén.
Người mẹ có những triệu chứng của nhiễm những cái virus giống như sốt xuất huyết.
Nhưng chỉ trong 3 tháng đầu.
Nghĩa là trong vòng 12 tuần đầu tiên thì cái nguy cơ ảnh hưởng đến em bé cao.
Còn từ tuần thứ 13, 14 trở đi thì cái nguy cơ nó rất thấp.
Thậm chí em bé đẻ ra rồi mà bị nhiễm cũng không có vấn đề gì cả.
Cho nên cái quan trọng là chúng ta khai thác.
Vậy cái người phụ nữ có những cái triệu chứng của dạng như sốt xuất huyết.
Ví dụ như đau mình mẩy rồi sốt rồi phát ban.
Nhưng chỉ trong 3 tháng đầu thôi thì nó nguy cơ rất cao.
Còn nếu như nó muộn hơn rồi.
Thì nguy cơ rất thấp.
Vấn đề được Bộ Y tế quan tâm hàng đầu hiện nay trong công tác phòng chống dịch Zika.
Là đảm bảo sức khỏe của thai phụ, dự phòng và giảm thiểu nguy cơ trẻ mắc chứng đầu nhỏ do virus Zika.
Do đó, ngoài việc tự bảo vệ sức khỏe bằng các biện pháp phòng tránh muỗi đốt.
Phụ nữ có thai đi khám trước 28 tuần để phát hiện sớm các trường hợp dị tật thai nhi.